Tác động biến đổi khí hậu, hạn hán và xâm nhập mặn đang xảy ra ngày càng nghiêm trọng ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Chính vì vậy, việc tìm ra giải pháp ứng phó lâu dài với tình trạng này đang là vấn đề cấp bách đặt ra.
Tuần vừa qua, xâm nhập mặn đã có xu hướng giảm theo kỳ chiều giảm tại sông Vàm Cỏ, sông Cổ Chiên, sông Hậu, sông Cái Lớn.
Tăng nhẹ tại sông Cửa Tiểu, Cửa Đại và Hàm Luông, duy trì ở mức cao.
Theo dự báo của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, dòng chảy từ thượng lưu sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn có mức thấp hơn từ 5 đến 20% so với trung bình nhiều năm.
Từ đó kéo theo xâm nhập mặn tháng 3 trong vùng rất nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt.
Đặc biệt ở khu vực cửa sông từ ngày bảy đến ngày 15 tháng 3.
Khu vực Long Phú Tiếp Nhật thì có trên dưới 1.000 hecta lúa đã bị giảm năng suất.
Do cái thiếu nước ngọt bổ sung trong cái thời kỳ sinh trưởng dùng dự án.
Dùng chuyên canh cây ăn trái, mặn đã đi vào và phủ cái vùng này. Thì trong cái thời gian sắp tới thì nếu mà diện mà hạn mặn đó tiếp tục xảy ra thì có khả năng là bị thiệt hại ở cái khu vực này. Theo nhiều chuyên gia, nước ngọt tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long phần lớn phụ thuộc vào nguồn nước sông Mekong.
Từ nước ngoài chảy vào, trong khi đó các nước tại thượng nguồn cũng đang rơi vào tình trạng thiếu nước.
Vì vậy, ngoài những giải pháp phi công trình thì chúng ta cần phải có những giải pháp công trình.
Để có thể chủ động về nguồn nước tại khu vực này.

Trung Quốc họ làm rất mạnh, Nga làm rất mạnh, họ chuyển nước.
Trung Quốc chuyển từ phía Nam phía Bắc, Nga chuyển nước và đặc biệt.
Họ chuyển nước. Nếu muốn chuyển nước tức là phải dành những cái đất canh tác, đất thổ cư người dân để đào những cái kênh lớn chuyển nước.
Phải có những loại công trình để mà ngăn mặn kể cả những cái vùng lớn.
Và có những loại công trình chuyển nước làm thế nào mà về ứng phó với xâm nhập mặn.
Đặc biệt là chuyển nước ra bán đảo Cà Mau.
Đây có thể nói là những giải pháp rất là tổng thể và phải là lâu dài mới làm được.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, về lâu dài cần đầu tư lắp đặt thiết bị giám sát độ mặn tự động.
Để kịp thời thông tin.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với từng giai đoạn.
Nhất là ứng phó với tác động của thời tiết cực đoan.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn thiện khép kín các hệ thống thủy lợi đã có.
Xây dựng các trạm bơm cột nước thấp trên kênh để chủ động kiểm soát triều, xâm nhập mặn.